Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng diễn ra trên địa bàn thị xã Kỳ Anh vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 3 tháng 4, hàng trăm người dân mang theo ngư cụ kéo lên quốc lộ 1A, đoạn giáp danh giữa tổ dân phố Ba Đồng, phường Kỳ Phương và thôn Minh Huệ, xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh tụ tập và chặn xe gây ách tắc giao thông.
Lấy lý do là bồi thường sau sự cố ô nhiễm môi trường biển không thỏa đáng, một số người quá khích đã chửi bới và dùng đá ném vào lực lượng chức năng và nhà chức trách địa phương.
Trước đó, vào ngày 6 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an Hà Tĩnh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Hóa về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức công dân theo Điều 258 Bộ Luật Hình sự.